Sáng 20 tháng 4, trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Đã diễn ra lễ khai mạc hội thao chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày chiến thắng Điện Biên Phủ và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Kỷ niệm những ngày lễ lớn của dân tộc trong tháng 4 và tháng 5 lịch sử, cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Các cơ quan đơn vị và doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia cùng toàn thể bà con kiều bào.
Phát huy những thành tích đã đạt được, tích cực tham gia hoạt động thể thao để nâng cao sức khỏe.
Tăng cường sự gắn kết, chia sẻ giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống và trong công tác chuyên môn.
Là một người con Việt Nam mà tự hào cha ông mình đã trải qua hai ba cuộc chiến tranh lớn.
Mà đã giành độc lập năm nay là 49 năm rồi, giải phóng hoàn toàn đất nước.
Một công dân Việt Nam như em mà sinh ra sau thời chiến tranh như thế là rất là tự hào.
Tụi em sống trong đất nước hòa bình rất là tuyệt vời.
Từ nhiều năm qua, Đại sứ quán và các doanh nghiệp Việt Nam tại đất nước Chùa Tháp.
Thường xuyên tổ chức các hoạt động thể thao vì lợi ích cộng đồng.
Trong tháng 6 năm 2024, Ngân hàng BIDC dự kiến sẽ tổ chức một giải chạy mở rộng.
Với sự tham gia của khoảng gần 2.000 vận động viên nhằm gây quỹ ủng hộ một số bệnh viện tại Campuchia.
Thưa quý vị, thành phố Hải Phòng vừa tổ chức gặp mặt kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đây là dịp để Hải Phòng tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Thành phố Hải Phòng có gần 2.500 anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến đã trực tiếp tham gia làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Những chiến thắng vang dội của quân và dân Hải Phòng Kiến An đã góp phần cùng quân và dân cả nước.
Giáng cho địch những thất bại nặng nề như trận tiến công vào thị xã Kiến An ngày 21 tháng 4 năm.
1953, trận tập kích tổng kho xăng dầu Thượng Lý ngày 18 tháng 6 năm 1953.
Trận phá can Clốt từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 19 tháng 9 năm 1953.
Trận tập kích sân bay Đồ Sơn ngày 31 tháng 1 năm 1954, chiến thắng Cát Bi rực lửa ngày 7 tháng 3 năm 1954.
Nhân dịp này, thành phố Hải Phòng đã tặng quà cho 455 đồng chí thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trường Đại học Văn Lang vừa phối hợp với Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tổ chức hội thảo du lịch quốc gia với chủ đề ứng dụng công nghệ số.
Khai thác giá trị di sản, phục vụ phát triển du lịch bền vững ở Việt Nam.
Tham dự có cơ quan quản lý du lịch các tỉnh thành phố, các chuyên gia đầu ngành du lịch và các trường đại học.
Tại hội thảo, các chuyên gia du lịch cho rằng ứng dụng công nghệ thông minh và phát triển du lịch bền vững.
Là xu hướng tất yếu để tăng sức cạnh tranh cho ngành du lịch Việt Nam.
Tuy nhiên, muốn phát triển du lịch bền vững, ngành du lịch Việt Nam cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế.
Chính sách cho phát triển du lịch thông minh, phát triển nguồn nhân lực có trình độ công nghệ, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Các trường đại học cần vận dụng chuyển đổi số vào giáo trình giảng dạy.
Đáp ứng được với yêu cầu phát triển của ngành trong thời gian tới.
Hiện nay trường Đại học Văn Lang có một cái khu thực hành về VR và VR 360 đầu tư trực tiếp tại hệ thống phòng thực hành.
Và sinh viên sẽ được tương tác và thực tập trực tiếp ở trên đó.
Và mời các chuyên gia hàng đầu để có thể giảng dạy và cung cấp kiến thức cho các em.
Du lịch thông minh bước đầu đã và đang có những dấu hiệu tích cực giúp ngành du lịch hướng đến phát triển bền vững.
Do đó, ngành du lịch, các địa phương, doanh nghiệp trên địa bàn từng bước ứng dụng công nghệ thông tin.
Để tạo ra các sản phẩm mới, đa dạng, giúp nâng cao trải nghiệm của du khách.